Nơi ở đối với hai bị can gồm Nguyễn Việt Hùng, sinh năm 1956, trú phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế. Phạm Hồng Châu, sinh năm 1957, trú phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế. Ngày 8 tháng 6 năm 2020, sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện quyết định và các lệnh nêu trên đối với bị can Nguyễn Việt Hùng và bị can Phạm Hồng Châu.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra làm rõ sai phạm của các bị can và trách nhiệm của những người có liên quan theo quy định của pháp luật.